Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tổ chức lễ dâng hương.
Dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cùng đi với đoàn có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu.
Đã thành kính dâng hương tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn và kính trọng sâu sắc.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và nhân dân ta.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa kiệt xuất.
Trước anh linh của Người, đoàn đại biểu nguyện luôn luôn trung thành tuyệt đối.
Với Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân, không ngừng học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, thực hiện nghiêm 6 điều Bác Hồ dạy.
Đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Gương mẫu tiên phong, thực hiện có hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước.
Bằng những hành động sáng tạo, thiết thực, giữ vững kỷ luật kỷ cương.
Vượt qua mọi khó khăn, thách thức, đoàn kết, thống nhất một lòng.
Tiếp tục phát huy những thành tựu, kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang.
Đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Dịp này, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại đền Trung Sơn, đền thờ gia tiên Chủ tịch Hồ Chí Minh ở núi Trung, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn.